Chính phủ vừa có quyết định về việc điều chỉnh cục bộ quy hoạch chung xây dựng làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam.
Cụ thể sẽ bổ sung thêm chức năng giáo dục đào tạo tại khu dịch vụ du lịch tổng hợp nhằm tăng hiệu quả sử dụng.
Làm cơ sở để đầu tư xây dựng Học viện Dân tộc thuộc Ủy ban Dân tộc.
Theo đó, nội dung điều chỉnh quy hoạch gồm bổ sung chức năng khu dịch vụ du lịch tổng hợp.
Trở thành khu phức hợp các dịch vụ tổng hợp, thể thao có quy mô lớn, kết hợp với hoạt động giáo dục đào tạo.
Nhằm khai thác có hiệu quả không gian cảnh quan tự nhiên, tăng tính hấp dẫn của dự án, thu hút đầu tư phát triển.
Ranh giới quy hoạch của dự án sẽ bổ sung diện tích khu dịch vụ du lịch tổng hợp với tổng diện tích là 138,89 ha.
Trong đó diện tích cơ sở giáo dục đào tạo là 13,5 hectare.
Tuy nhiên, định hướng quy hoạch cũng chỉ rõ cần hạn chế tối đa việc san lấp, làm thay đổi địa hình.
Đồng thời trồng cây tạo cảnh quan thiên nhiên hiện có, tạo không gian liên kết giữa cơ sở đào tạo giáo dục.
Với không gian chung các khu chức năng và tổng thể làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam.
Chính phủ giao Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tổ chức công bố công khai theo quy định.
Đồng thời chỉ đạo tổ chức lập, phê duyệt quy hoạch chi tiết tỷ lệ 1 trên 500 khu đất Học viện Dân tộc.
Đảm bảo tuân thủ điều chỉnh quy hoạch chung xây dựng làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam đã được phê duyệt.